Thưa quý vị, trong kỳ họp Quốc hội vừa qua, Quốc hội đã thông qua nghị quyết về xóa nợ thuế.
Trong đó có hơn 40.000 tỷ đồng nợ thuế không còn khả năng thu hồi.
Và 50% trong số đó là số tiền nợ thuộc về các đối tượng không rõ địa chỉ.
Số tiền nợ này phải xử lý như thế nào và làm sao ngăn chặn được tình trạng gian lận thuế?
Câu hỏi này sẽ được giải đáp trong một tâm điểm ngay sau đây.
Mời quý vị cùng đến với biên tập viên Khánh Thư cùng vị khách mời chương trình của chúng ta ngày hôm nay.
Vâng, xin mời biên tập viên Khánh Thư ạ.
Vâng, cùng trao đổi với tôi về vấn đề làm thế nào để kiểm soát số tiền nợ thuế.
Xin được trân trọng giới thiệu bà Nguyễn Thị Cúc, Chủ tịch Hội Tư vấn Thuế Việt Nam.
Nhưng trước hết xin mời quý vị cùng theo dõi một clip ngay sau đây.
Theo báo cáo tại Quốc hội, 42.990 tỷ đồng.
Chiếm 48,7% tổng số tiền nợ thuế là số tiền nợ không còn khả năng nộp ngân sách.
Trong đó, 50% số tiền nợ thuế thuộc về gần 800.000 đối tượng là doanh nghiệp.
Hộ gia đình, cá nhân bỏ địa chỉ, không hoạt động tại địa chỉ đã đăng ký kinh doanh, địa chỉ.
Liên lạc với cơ quan quản lý thuế.
Đây cũng là một trong 7 nhóm đối tượng được đề xuất áp dụng chủ trương xóa tiền phạt, tiền chậm nộp thuế.
Trước thực tế này, Quốc hội đã thảo luận và thông qua nghị quyết về khoanh tiền nợ thuế.
Xóa tiền phạt chậm nộp, tiền chậm nộp với người không còn khả năng nộp ngân sách.
Phát sinh trước ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Theo đó, điều kiện tiên quyết để được xóa nợ là người nộp thuế đã chết.
Mất tích hoặc không còn khả năng nộp ngân sách.
Nếu cá nhân vẫn còn tài sản thì.
Tài sản đó để nộp thuế và sẽ truy thu thuế nếu có người thừa kế tài sản.
Trường hợp đã xóa nợ mà phát hiện người nộp thuế vẫn hoạt động sản xuất kinh doanh ở địa phương khác.
Hoặc có vốn góp vào doanh nghiệp mới thì phải thu hồi số tiền đã được xóa.
Quy định này nhằm tránh trục lợi chính sách và tạo tiền lệ cho các đối tượng nợ thuế lợi dụng.
Nghị quyết có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 7 năm 2015.
Và được tổ chức thực hiện trong thời hạn 3 năm kể từ ngày có hiệu lực thi hành.
Vâng, thưa bà, với tỷ lệ là 91% số đại biểu tán thành thì Quốc hội đã thông qua nghị quyết xóa nợ thuế.
Vậy bà có thể cho biết là điều này có hiệu quả như thế nào đối với vấn đề xóa nợ thuế hiện nay không ạ?
Cái số nợ thuế đã kéo dài hàng chục năm nay và tổng số nợ thuế lên tới là 88.000 tỷ.
Và trong đó có những khoản nợ không có khả năng thu hồi và cái số nợ không có khả năng thu hồi chiếm tỷ trọng gần đến một nửa.
Và khi mà chưa có được xử lý thì người ta vẫn hy vọng.
Cái số tiền mà nợ đó thì có thể là góp phần để chi cho ngân sách, tại vì nó số tiền xóa nợ quá lớn.
Thì tôi nghĩ rằng vấn đề xử lý dứt điểm cái nợ này tạo điều kiện cho cái lành mạnh.
Minh bạch cái số nợ thuế và phản ánh cái đúng nợ thực và cũng phần nào giải quyết khó khăn.
Cho những cái doanh nghiệp mà không có khả năng nộp thuế cho ngân sách nhà nước.
Nhưng bên cạnh đó cũng có những doanh nghiệp là có thể là chây ì hoặc là thành lập những cái doanh nghiệp ma.
Kinh doanh hóa đơn, kinh doanh bất hợp pháp.
Rồi sau đó là bỏ trốn, để lại các khoản nợ thuế.
Vì vậy trong cái nghị quyết xóa nợ lần này thì cũng phân biệt rất là rõ những đối tượng.
Những cái đối tượng nào mà rõ ràng có cái hiện tượng đó thì sẽ không được xóa nợ tiền thuế.
Vâng, vậy thì theo bà, trách nhiệm của những cái cơ quan quản lý.
Những đối tượng nộp thuế cần phải quy định như thế nào để không lặp lại tình trạng là hàng nghìn tỷ đồng nợ thuế?
Nhưng lại không rõ địa chỉ ra sao?
Hiện nay luật pháp quy định rất là rõ ràng, luật quản lý cũng quy định rất là rõ ràng.
trường hợp các quân
Cơ quan chức năng, kể cả cơ quan thuế, ngân hàng, các tổ chức tín dụng.
Cũng như là kiểm toán nhà nước, rồi thanh tra nhà nước, rồi tất cả các quan quản lý chức năng.
Nếu như liên quan đến mà cái vấn dẫn đến tình trạng là gian lận, thông đồng với người nộp thuế.
Tạo ra cái gian lận tiền thuế, trong đó có gian lận về xóa nợ thuế.
Thì phải thực tùy theo cái mức độ nặng nhẹ để xử lý nghiêm minh theo quy định của pháp luật.
Trước hết là có thể.
Là đền bù bằng tiền và sau đó tùy theo mức độ, nếu như nặng.
Thì có thể cả truy cứu trách nhiệm hình sự.
Và tôi nghĩ rằng mỗi người với cái chức năng nhiệm vụ của mình.
Thì đều phải chịu trách nhiệm trước pháp luật về hành vi của mình.
Cho nên tôi nghĩ rằng là tất cả các cái cán bộ khi thi hành công vụ.
Đều phải cái nâng cao trách nhiệm của mình trong thực thi.
Vậy bà có đề xuất gì về việc hướng dẫn thi hành nghị quyết về xóa nợ thuế?
Để mà đảm bảo cái việc hiệu quả thực thi trên thực tế?
Tôi nghĩ rằng vấn đề.
Xóa nợ thuế cũng là một vấn đề là khó khăn.
Và phải chuẩn bị rất là kỹ và số liệu rất là đầy đủ minh bạch.
Làm thế nào để xóa đúng được đối tượng?
Tự vì nghị quyết thì có phân cấp.
Phân cấp đối tượng nào là thuộc thẩm quyền của Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thị thành phố thì có thể xóa nợ dưới 5 tỷ.
Còn Bộ Tài chính thì là xóa nợ từ 5 tỷ cho đến dưới 15 tỷ.
Trên từ 15 tỷ trở lên thì thuộc quyền của Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên, dù rằng là Thủ tướng Chính phủ, Bộ Tài chính.
Hoặc là chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố.
Cũng phải quyết định trên cơ sở cái tờ trình và hồ sơ pháp lý.
Của cơ quan thuế, sở tài chính, rồi sở kế hoạch đầu tư.
Và những ủy ban ban ngành liên quan.
Vậy thì trách nhiệm ở đây không chỉ có cơ quan thuế.
Mà trách nhiệm của các cơ quan liên quan.
Ví dụ là cơ quan cấp phép thành lập doanh nghiệp, cơ quan cho giải thể.
Và thậm chí những hồ sơ lại có sự vào cuộc của tòa án.
Trên cái cơ sở phối kết hợp chặt chẽ như vậy và rất là rõ ràng, phải công khai.
Và tôi nghĩ rằng vấn đề công khai minh bạch rất là quan trọng.
Để xử lý được nợ xấu.
Và như vậy thì tôi nghĩ rằng nếu như tất cả các cơ quan đều vào cuộc.
Và có cái sự kiểm tra, kiểm soát đồng bộ của các cơ quan quản lý nhà nước.
Và có sự giám sát của quan chức năng.
Thì tôi tin tưởng rằng là cái nghị quyết Quốc hội sẽ được thực hiện đúng.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của bà.
Thưa quý vị, hơn 20.000 tỷ đồng nợ thuế của những đơn vị không rõ địa chỉ kinh doanh.
Là con số không nhỏ, phải chặt chẽ hơn nữa từ hành lang pháp lý.
Đến trách nhiệm của cơ quan thuế.
Quy định rõ ràng, xử phạt nghiêm minh, chấm dứt tình trạng buông lỏng quản lý.
Dẫn đến thất thu ngân sách hàng nghìn tỷ đồng tiếp tục xảy ra.
Đến đây thì chương trình Tâm điểm cũng xin được kết thúc.